Trong đó những sản phẩm khiến người trẻ chú ý, chọn mua nhiều những ngày này lại là các loại máy sưởi mini cầm tay, túi sưởi hình thù ngộ nghĩnh như món đồ chơi, nhưng lại có công dụng làm nóng tức thì.
Dạo quanh một vòng thị trường, người dùng có thể dễ dàng tìm kiếm những sản phẩm quạt sưởi, đèn sưởi mini từ kích thước nhỏ bằng một chiếc túi xách cho đến siêu nhỏ có thể để vừa trên lòng bàn tay.
Những loại quạt sưởi, túi sưởi mini này có giá rẻ chỉ từ vài chục đến vài trăm nghìn đồng, đáp ứng việc sưởi ấm tại chỗ và cho người dùng cá nhân.
Có mặt ở một địa chỉ chuyên bán sỉ sản phẩm túi chườm nóng. Những sản phẩm này chỉ nhỏ bằng bàn tay, có nhiều hình thù khác nhau, giá chỉ tầm 20 đến 30 nghìn.
Khác với các túi chườm nóng phải cắm điện, bên trong túi chườm gel này có một đồng xu bằng sắt.
Khi ấn bẻ đồng xu, nó sẽ phản ứng hóa học với chất lỏng và tạo ra nhiệt.
Nó có thể tái sử dụng bằng cách đun sôi trong chảo nước sôi trong 10 đến 15 phút.
Tuy nhiên, người bán cũng thừa nhận những sản phẩm này có khá nhiều hàng lỗi, nhiều trường hợp không thể kích hoạt khả năng làm nóng và sản phẩm cũng chỉ nóng trong khoảng thời gian ngắn, khoảng nửa tiếng đồng hồ.
Này muốn tái sử.
Dụng thì phải.

Bên nào, nhưng mà ví dụ 7 10 lần lên.
nó nóng hơn này nó nóng được lâu không ạ
Nó quá cứng để bẻ. Mình thấy. Được rồi.
Tất cả những sản phẩm túi chườm nóng này đều không rõ nguồn gốc, nhãn mác, hướng dẫn sử dụng.
Vì vậy, các sản phẩm hỏng lỗi rất nhiều.
Khi bấm vào đồng xu, khả năng làm rách túi sưởi, chảy chất gel ra ngoài cũng gây nhiều nguy hiểm tiềm ẩn cho người sử dụng.
Ngoài ra, việc không xác định được rõ các chất có trong túi chườm.
Cũng có khả năng gây kích ứng da khi sử dụng trong một khoảng thời gian nhất định.
nhưng mà chứa này là chứa trung quốc hay hàn quốc hay gì
trung quốc không biết
Trung Quốc ấy. Nói chung là Thường thường về nếu mà không thích thì có thể gọi là bỏ vỏ ra, nhưng mà cũng chả có tác dụng đâu. Còn cái này thì thật sự là bán thì nói chung là không nên bán cho trẻ nhỏ và người khó tính quá thì cũng không nên. Tại vì ví dụ đơn giản một điều là. ừ.

bán cho trẻ nhỏ người khó tính quá thì cũng không nên

một sản phẩm nữa cũng đang rất hot thời gian gần đây
Các loại máy sưởi này được giao bán la liệt với đủ hình dáng.
Từ mèo Hello Kitty, gấu, bàn tay gấu cho đến chim cánh cụt, Pikachu.
Màu sắc của máy cũng vô cùng phong phú và bắt mắt.
Theo quảng cáo, chiếc máy sưởi này siêu xinh.
Kích thước nhỏ gọn, để vừa lòng bàn tay.
Đáng nói, máy không chỉ có chức năng sưởi ấm bàn tay, chườm nóng bụng.
Mà còn có công dụng massage cổ vai gáy.

nhưng mà con suất của nó thì ít hơn
nó hơi ấm ấm là nó như thế này
nó sạch ấm lên thì nhiệt độ của nó sẽ là từ bốn năm sáu độ
không biết mình vừa sạc được điện thoại và mình vừa
thì trong thời gian của nó sẽ là nếu mà vừa sạc vừa sửa luôn

Vừa Dạ đúng rồi ạ. Thì trong thời gian của nó sẽ.

Tiếng đấy ạ. Ừ. Cái này có an toàn cho trẻ con cầm được không? Dạ, được đấy ạ. Tôi chỉ sợ các bạn bé thì bạn ấy cầm bạn ấy đập hay như thế nào thì nó lại bị vỡ mất đấy. Ừ.
Những sản phẩm này có xuất xứ từ Trung Quốc.
Nhưng giá cả phụ thuộc vào từng loại pin mà máy sử dụng.
Trên các diễn đàn.
Nhiều người dùng máy sưởi mini.
Tay cho biết.
Máy nhỏ xinh nhưng chế độ sửa chỉ được một mặt.
Nhiệt độ cũng không quá ấm như quảng cáo.
Vì là sản phẩm vừa sạc vừa sưởi.
Nên những sản phẩm này tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
hoặc gây bỏng da.
Vì các thiết bị này có thể gây giật khi sạc trong thời gian dài.
Hoặc thiết bị bị hở hay dính nước.
Nhiều vụ việc túi sưởi đang cắm điện.
Thì bất ngờ phát nổ.
Khiến cho nhiều người không khỏi giật mình, lo lắng.
Trong quá trình sử dụng.
Không ít người vừa cắm điện vừa ôm.
Hoặc ôm lên người rồi rút điện.
Nếu chẳng may dùng túi lâu bị hở.
Bụng, rách, dễ gây chập. Túi Trung Quốc nó mang túi kho về, xong về đây.
Nó mới đổ nước vào. Thế à? Dùng sợ hơn. Thế Cô có bán hàng gì đâu, cô sợ lắm. Chập. Thế à? Ừ. Tức là cái nước của Trung Quốc là không phải cái nước sinh, cái nước của công ty nó làm, mà cái nước này về đây là nó đổ nước lã vào. Thế cô bảo mày đừng mua túi Trung Quốc mà. Hay nổ lắm. Từ cái dây nó làm rất kém. Mặc dù rất được ưa chuộng.
Nhưng máy sưởi mini cầm tay.
Túi sưởi cũng khiến nhiều người ngần ngại.
Khi nó có tuổi thọ khá ngắn.
Đặc biệt là các thiết bị sửa ấm mini giá rẻ.
Chỉ dùng được trong vài tháng.
Tùy thuộc vào tần suất sử dụng.
Và khả năng bảo quản của mỗi người.
Cấu tạo của các thiết bị sưởi mini giá rẻ.
Cũng đơn giản.
Không có các chế độ an toàn.
Như tự ngắt, hẹn giờ.
Do vậy mà có thể bị hỏng hóc.
Do điện, nếu không cẩn thận.
Có thể để quên không tắt.
Gây hư hỏng thiết bị xung quanh.
Như làm khô nóng laptop, đồ đạc, quần áo.
Chúng ta thấy ở đây ta phải dùng nguồn điện.
Nếu như với cái dây này.
Mà các cháu nằm sau ổ điện.
Thì là phải nối thêm ổ điện.
Như vậy thực tế là không hợp lý.
Một, quá ngắn.
Hai, dây quá nhỏ.
Chịu tải kém.
Chúng ta thấy cái dây điện này rất nhỏ.
Chịu tải ở đây là bao nhiêu?
Của cái dây may so.
Thì cái dây này là quá nhỏ.
Để an toàn.
Người sử dụng phải tuân thủ hướng dẫn của nhà sản xuất.
Cho việc sạc điện và sử dụng.
Do các thiết bị sửa có tuổi thọ nhất định.
Nên phải kiểm tra kỹ lưỡng.
Dây dẫn trước khi dùng.
ngay từ khi mua các thiết bị sửa ấm minh sửa ấm minh sửa ấm minh sửa ấm minh
Tham khảo cách sử dụng.
Đọc hướng dẫn.
Lưu ý các điểm chính cần thiết.
Là công suất, điện áp, mức nhiệt, khoảng cách đặt, vị trí đặt.
Để có thể đảm bảo an toàn.